Thưa quý vị, sau 14 giờ thực hiện hút mỡ bụng tại một cơ sở thẩm mỹ, một nữ bệnh nhân nhập viện trong tình trạng ngưng tim, ngưng thở.
Và các bác sĩ Bệnh viện Nhân dân 115 đã tích cực cứu chữa nhưng mà bệnh nhân không qua khỏi.
Hiện Viện Kiểm sát Nhân dân quận 1 Thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với Công an quận 1 và các cơ quan chức năng xác minh làm rõ nguyên nhân.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 14 h ngày 5 tháng 12, nạn nhân đã thực hiện phẫu thuật hút mỡ bụng.
Tại Viện Thẩm mỹ Vera, số 104 Nguyễn Công Trứ, phường Nguyễn Thái Bình, quận 1, tp hcm.
Đến 22 giờ cùng ngày, người này có dấu hiệu mệt, khó thở và tím tái nên được một người tự xưng là bạn đưa đến Bệnh viện Nhân dân 115 cấp cứu.
Tại bệnh viện, các bác sĩ xác định bệnh nhân đã ngưng tim ngưng thở ngoại viện.
Bệnh nhân được hồi sức tim phổi cấp cứu tích cực, tuy nhiên tình trạng không cải thiện.
Đến hơn 3 giờ sáng ngày 6 tháng 12, bệnh nhân đã tử vong với chẩn đoán ngưng tuần hoàn.
Vụ việc sau đó được trình báo cho công an quận 1.
Thi thể nạn nhân được chuyển sang Trung tâm Giám định Pháp y tp hcm để khám nghiệm điều tra nguyên nhân tử vong.
Đồng thời tạm ngừng hoạt động cơ sở y tế này để phục vụ công tác điều tra.
Tra cứu trên cổng thông tin điện tử của Sở Y tế tp hcm, chúng tôi không thấy có thông tin giấy phép hoạt động của cơ sở này.
Bên cạnh đó, Bệnh viện 115 cũng cho biết trong ngày 7 tháng 12.
Một bệnh nhân khác cũng tử vong sau khi thẩm mỹ vùng lưng và được đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Như vậy chỉ trong 2 ngày đã có liên tiếp hai vụ tử vong sau phẫu thuật thẩm mỹ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện cả hai vụ việc đã được báo cáo lên Sở Y tế thành phố.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin đến quý vị trong các bản tin tiếp theo trên truyền hình Công an Nhân dân.